Thủ tướng nước Cộng hòa Mozambique Carlos Agostinho do Rosario đã có buổi gặp mặt với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Carlos Agostinho do Rosario chân thành cảm ơn sự đón tiếp trọng thị và những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Đánh giá cao những thành tựu, kinh nghiệm xây dựng và phát triển đất nước, cũng như uy tín, vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Chúc mừng Đảng Cộng sản Việt Nam đã và đang triển khai hiệu quả các nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Thủ tướng thông báo với Tổng Bí thư một số nét lớn về tình hình Mozambique, kết quả làm việc với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Cảm ơn sự hỗ trợ và hợp tác thiết thực, hiệu quả của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam đối với Mozambique.
Khẳng định mong muốn và quyết tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là trong các lĩnh vực viễn thông, nông nghiệp, đầu tư và thương mại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm của Thủ tướng Carlos Agostinho do Rosario tới Việt Nam.
Cảm ơn và đánh giá cao sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu hiệu quả mà Đảng Mặt trận Giải phóng Mozambique, Nhà nước và nhân dân Mozambique đã dành cho Việt Nam.
Trong thời kỳ đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chúc mừng những thành tựu về kinh tế, chính trị, xã hội mà nhân dân Mozambique giành được dưới sự lãnh đạo của Đảng Mặt trận Giải phóng Mozambique trong thời gian qua.
Tổng Bí thư thông báo với Thủ tướng một số nét lớn về tình hình Việt Nam, thành tựu 30 năm đổi mới, tình hình kết quả triển khai các nghị quyết Đại hội 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam.